Hôm nay 16 tháng 7, một ngày sau ca mổ tách rời hai bé song sinh dính liền.
Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm cho biết các dấu hiệu sinh tồn của Diệu Nhi và Trúc Nhi đã ổn định.
Hai bé chỉ sốt nhẹ, hiện hai bé đã được chăm sóc đặc biệt sau khi tỉnh.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố cũng cho biết cứ 12 tiếng đồng hồ.
Các bác sĩ sẽ họp giao ban tình hình sức khỏe hai bé Trúc Nhi, Diệu Nhi.
Theo đó, hiện các dấu hiệu sinh tồn của hai bé ổn định, chỉ sốt nhẹ sau mổ.
Các bác sĩ cho biết thêm, quá trình hồi sức và hồi phục của hai bé là chặng đường dài.
Trong vòng 3 tháng tới, các bé sẽ được tái tạo đường tiêu hóa, đường tiết niệu, khép lại khung chậu.
Hiện tại cả hai bé đều ổn định nhưng vẫn còn đau.
Bác sĩ đã hỗ trợ giảm đau, hỗ trợ hô hấp cho các bé.
Bên cạnh đó, vết thương mổ tách hai bé tuy đã được ekip bác sĩ tạo hình thành công.
Nhưng vẫn cần được theo dõi sát, chống loét, chống nhiễm trùng và nhiễm khuẩn.